Sau nhiều tháng bế tắc, Hạ viện Mỹ ngày 20 tháng 4 đã thông qua gói viện trợ nước ngoài trị giá 95 tỷ USD.
Trong đó có gần 61 tỷ USD dành cho Ukraine.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Stoltenberg gọi đây là một thông tin tốt lành.
Song, sự chậm trễ đã dẫn đến những hậu quả thực tế trên chiến trường, khiến Ukraine chịu nhiều tổn thất.
Tổng thống Mỹ Joe Biden từng khẳng định Avdiivka, thành trì bị Nga giành quyền kiểm soát hồi tháng 2, thất thủ vì bị Quốc hội Mỹ không hành động.
Nga nhiều lần cảnh báo viện trợ quân sự phương Tây dành cho Ukraine không thể ngăn Moscow đạt được mục tiêu đề ra trong chiến dịch quân sự đặc biệt.
Bao gồm dập tắt hy vọng gia nhập NATO của Kiev.
Điện Kremlin khẳng định khí tài bổ sung từ phương Tây chỉ khiến Ukraine hứng chịu thương vong gia tăng vì chính quyền Kiev.
Và có thể đẩy các nước phương Tây vào xung đột Nga-Ukraine.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 21 tháng 4 nhấn mạnh quốc gia của ông có thể giành chiến thắng.
Ông Zelensky tuyên bố, gói viện trợ của Mỹ sẽ tăng cường sức mạnh cho các lực lượng vũ trang Ukraine.
Ukraine có cơ hội chiến thắng nếu được viện trợ khí tài cần thiết.
Nếu được Thượng viện Mỹ thông qua trong phiên bỏ phiếu dự kiến diễn ra vào ngày 23 tháng 4.
Dự luật viện trợ nêu trên sẽ được trình lên Tổng thống Biden, người khẳng định sẽ ký ban hành luật.
Ngoài ra, khoảng.
23 tỷ USD trong gói viện trợ được dùng để bổ sung vũ khí, cơ sở vật chất và trang thiết bị cho chính Mỹ.
Các quan chức Nga đã lập tức lên tiếng phản hồi về gói viện trợ khủng này.
Đài Reuters dẫn lời cựu Tổng thống, cựu Thủ tướng, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev nhận xét rằng.
Dự luật viện trợ quân sự vừa được Hạ viện Mỹ thông qua hôm 20 tháng 4 sẽ không thể cản bước quân đội Nga ở Ukraine.
Ông Medvedev nhận định, đợt viện trợ quân sự này của Mỹ không thể cứu nổi Ukraine.
Hơn nữa, quyết định này của Washington sẽ chỉ kéo dài chiến sự và làm tăng thêm số nạn nhân của cuộc chiến.
Tương tự, Phó đại diện thường trực của Nga tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc Dmitry Polansky viết trên mạng xã hội rằng.
Đợt hỗ trợ quân sự mới của Mỹ dành cho Ukraine cũng không thể cứu được Kiev.
Bình luận trên Telegram ngày 21 tháng 4, Chủ tịch Duma Quốc gia Nga, Hạ viện Nga, Volodin nhận định.
Gói hỗ trợ quân sự mới của Washington dành cho Kiev sẽ chỉ chôn vùi người Ukraine.
Đẩy nền kinh tế Ukraine vào đường cùng và tước đi tương lai của nước này.
Ông Vladimir Rogov, quan chức cấp cao của chính quyền khu vực Zaporizhia do Nga bổ nhiệm.
Nói rằng động thái Washington phân bổ gói viện trợ mới cho Ukraine cũng chính là hành động khiêu khích quy mô lớn chống lại Moscow.
Ngay trong nội bộ Hạ viện Mỹ, một loạt thành viên Đảng Cộng hòa đã bày tỏ sự phản đối mạnh mẽ việc Washington viện trợ thêm cho Ukraine.
Và lập luận rằng Mỹ không thể chi trả trong bối cảnh nợ công lên tới 34.000 tỷ USD.
Trong tuần qua, quân đội Nga đã thực hiện 34 cuộc tấn công tổng hợp nhằm vào cơ sở hạ tầng quân sự và năng lượng của Ukraine.
Cũng như các địa điểm triển khai lính đánh thuê, kho vũ khí, hệ thống phòng không.
Đây là thông tin được Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố trong cuộc họp ngắn ngày 19 tháng 4.
Các cuộc tấn công nhằm vào cơ sở năng lượng, doanh nghiệp công nghiệp quân sự, cơ sở hạ tầng đường sắt, hệ thống phòng không.
Kho vũ khí và cơ sở lưu trữ nhiên liệu cho khí tải quân sự của Ukraine.
Đây là hành động đáp trả những nỗ lực của chính quyền Kiev nhằm gây thiệt hại cho các cơ sở công nghiệp và năng lượng của Nga.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết, nhóm lực lượng Zapad Nga đã cải thiện tình hình dọc mặt trận theo hướng Kupiansk.
Và gây tổn thất cho nhiều lữ đoàn của lực lượng Kiev ở gần Kupiansk.
Ngoài ra, nhóm lực lượng Zapad còn đẩy lùi 11 cuộc phản công của lực lượng tấn công thứ ba, lực lượng cơ giới thứ 21, 63.
Lực lượng đặc nhiệm vệ binh quốc gia thứ 12 và Lữ đoàn bảo vệ lãnh thổ thứ 125 của Ukraine ở gần Chervonaya, Dibrova, Toskoi và Terny.
Bộ Quốc phòng Nga cũng thông báo lực lượng tên lửa, pháo binh và máy bay không người lái của các nhóm lực lượng Nga đã tiêu diệt 3 máy bay chiến đấu MiG-29.
Và 4 máy bay vận tải quân sự An-26 của không quân Ukraine tại một sân bay.
Hai máy bay dẫn đường mục tiêu, 4 bệ phóng tên lửa phòng không S-300 và một bệ phóng tên lửa phòng không Iris.
Do Đức sản xuất. Ngoài ra, lực lượng phòng không Nga đã bắn hạ 10 tên lửa chiến thuật tác chiến ATACMS do Mỹ sản xuất.
6 tên lửa hành trình Storm Shadow do Anh sản xuất, 2 tên lửa chống bức xạ HARM do Mỹ sản xuất, 4 máy bay mồi nhử MALD do Mỹ sản xuất.
Tên lửa chiến thuật Tochka-U và 1.278 máy bay không người lái.
Ngày 21 tháng 4, truyền thông khu vực dẫn nguồn tin an ninh Iraq cho biết.
Ít nhất 5 quả tên lửa đã được phóng vào tối cùng ngày từ Iraq, hướng tới một căn cứ quân sự của Mỹ ở đông bắc Syria.
Đây là cuộc tấn công nhằm vào lực lượng Mỹ đầu tiên kể từ tháng 2 khi nhóm phiến quân ở Iraq tấn công quân đội Mỹ.
Vụ tấn công xảy ra một ngày sau khi Thủ tướng Iraq Mohammed Shia al-Sudani trở về sau chuyến thăm Mỹ và gặp Tổng thống Joe Biden tại Nhà Trắng.
Nguồn tin giấu tên từ cảnh sát địa phương cho biết, vụ tấn công xảy ra khi các tay súng chưa xác định danh tính phóng tên lửa từ một ngôi làng của Iraq gần thị trấn Zuma.
Phía tây bắc Mosul, thủ phủ tỉnh Nineveh, về phía vùng lãnh thổ thuộc đông bắc Syria.
Trong khi đó, Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria cho biết âm mưu tấn công nhằm vào một căn cứ không quân Mỹ ở sân bay Kharab Aje, phía bắc của tỉnh Al-Hasaka, đông bắc Syria đã thất bại.
Theo Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria, lực lượng phòng thủ mặt đất của Mỹ đã đánh chặn và bắn hạ các máy bay không người lái trước khi chúng tiếp cận căn cứ trên.
Sau vụ tấn công bằng máy bay không người lái, các tay súng có vũ trang đã phóng tên lửa nhằm vào căn cứ Kharab Aji.
Lực lượng phòng thủ mặt đất của Mỹ đã tham gia đánh chặn các tên lửa này và không có thương vong được ghi nhận trong căn cứ của lực lượng Mỹ.
Cũng theo Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria, các nhóm vũ trang đóng quân ở Iraq đứng đằng sau các vụ tấn công trên.
Trong khi đó, lực lượng Mỹ ở khu vực chưa bình luận về thông tin này.
Cuộc tấn công này có thể là một hành động đáp trả cho một vụ nổ lớn một ngày trước đó tại căn cứ quân sự ở Iraq vào sáng thứ Bảy.
Giết chết một thành viên của lực lượng an ninh Iraq cùng các nhóm dân quân liên kết Iran.
Trước đó, vào ngày 13 tháng 2 năm 2024, một căn cứ quân sự của Mỹ nằm trên các mỏ dầu ở miền đông Syria đã bị pháo kích 3 lần trong một giờ.
Quân đội Mỹ đã phản ứng trước vụ việc bằng cách pháo kích vào các vị trí của lực lượng tấn công.
Trực thăng tấn công của Mỹ cũng được triển khai để tuần tra khu vực.
Lực lượng vũ trang Mỹ kiểm soát các vùng lãnh thổ ở phía đông và đông bắc Syria tại các tỉnh Deir ez-Zor.
Al-Hasaka và Raqqa, nơi có các mỏ dầu khí lớn nhất Syria.
Syria đã nhiều lần chỉ trích sự hiện diện của quân đội Mỹ trên lãnh thổ nước này, cáo buộc Washington muốn kiểm soát các mỏ dầu tại đây.
Ngày 22 tháng 4, giới chức y tế dải Gaza thông báo xác nhận Israel trong đêm 21 tháng 4 đã không kích các mục tiêu tại thành phố Rafah.
Ở phía nam dải Gaza, gần biên giới Ai Cập.
Khiến ít nhất 22 người thiệt mạng, trong đó 18 nạn nhân là trẻ em.
Bệnh viện Kuwaiti, nơi tiếp nhận các nạn nhân, nói rằng cuộc tập kích đầu tiên của Israel làm chết một cặp vợ chồng và đứa con 3 tuổi của họ.
Cuộc tấn công thứ hai khiến 17 trẻ em và hai phụ nữ trong một đại gia đình thiệt mạng.
Thông tin về đợt tập kích của Rafah xuất hiện sau khi Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố nước này sẽ gia tăng áp lực lên lực lượng Hamas ở dải Gaza cả về chính trị lẫn quân sự.
Israel những tuần qua chịu áp lực từ cộng đồng quốc tế về việc phải hoãn kế hoạch đưa lực lượng mặt đất vào thành phố Rafah.
Nơi 1,5 triệu người Palestine đang vật lộn để sinh tồn trong những khu lều trại tạm bợ sau khi họ buộc phải rời khỏi nhà cửa ở các khu vực khác của dải Gaza vì chiến sự.
Do diện tích hẹp, mật độ dân số đông, một cuộc tấn công trên bộ của xe tăng và pháo binh Israel được dự báo là có thể gây ra thương vong khổng lồ cho người Palestine ở Rafah.
Hiện nay, Israel đang tấn công các mục tiêu ở Rafah thông qua các cuộc không kích.
Sau hơn nửa năm giao tranh, cuộc xung đột Israel-Hamas khiến hơn 34.000 người thiệt mạng, hầu hết là phụ nữ và trẻ em.
Ngoài ra, hàng trăm ngàn người đang đối mặt với nạn đói nghiêm trọng.
Dù cộng đồng quốc tế rất nỗ lực khơi thông các tuyến đường đưa viện trợ nhân đạo vào dải Gaza, nhưng vẫn gặp rất nhiều khó khăn do hỏa lực của các bên tham chiến.
Nếu Israel đổ bộ Rafah, tuyến đường bộ duy nhất kết nối Gaza với thế giới bên ngoài thông qua Ai Cập có thể bị cắt đứt.
Ngày 21 tháng 4.
Lãnh đạo tối cao Iran.
Ông Ali Khamenei đã có cuộc gặp mặt với các chỉ huy lực lượng vũ trang tại thủ đô Tehran.
Tại cuộc gặp, ông Khamenei cảm ơn các lực lượng vũ trang của nước này sau cuộc tấn công vào Israel hôm 13 tháng 4.
Nói rằng Iran đã chứng tỏ sức mạnh của mình bất kể có bao nhiêu mục tiêu bị tấn công.
Lãnh đạo tối cao Iran mô tả vấn đề số lượng tên lửa được bắn hoặc số tên lửa bắn trúng mục tiêu chỉ có tầm quan trọng thứ yếu.
Mà vấn đề chính là sự xuất hiện của ý chí của quốc gia Iran và các lực lượng vũ trang trong đấu trường quốc tế.
Bên cạnh đó, ông Khamenei kêu gọi đổi mới vũ khí, phương pháp quân sự và học hỏi chiến thuật của kẻ thù.
Trước đó vào đêm 13 rạng sáng 14 tháng 4, Iran đã tấn công Israel bằng số lượng lớn máy bay không người lái UAV và tên lửa.
Đáp trả, Israel được cho là phóng tên lửa và UAV vào lãnh thổ Iran hôm 19 tháng 4.
Tờ The New York Times dẫn lời hai quan chức quốc phòng Israel cho biết, quân đội Israel đã tấn công Iran vào sáng sớm 19 tháng 4.
Đây được cho là phản ứng quân sự đầu tiên của Israel.
Trước cuộc tấn công của Iran vào Israel 5 ngày trước đó.
Sau cuộc tấn công này, truyền thông nhà nước Iran đưa tin rằng tất cả cơ sở trong thành phố Isfahan đều an toàn, bao gồm các cơ sở hạt nhân quan trọng.
Theo thông tin mới nhất từ hãng thông tấn IRNA của Iran, các hệ thống phòng không của Iran đã được kích hoạt ở một số khu vực như một biện pháp phòng ngừa.
Sau khi kích hoạt các hệ thống phòng không, cho đến nay không có cuộc không kích hay vụ nổ quy mô lớn nào được ghi nhận, ngoại trừ những vụ nổ ở sân bay Isfahan.
Người phát ngôn của cơ quan vũ trụ Iran.
Ông Hossein Dalirian nói trên nền tảng X rằng Iran đã bắn hạ một số máy bay không người lái UAV và hiện chưa có cuộc tấn công tên lửa nào vào nước này.
Trong khi đó, phía Israel không có bình luận vào lúc này.